Trước diễn biến phức tạp và nguy hiểm của cơn bão số 16 có tên quốc tế là Tembin.
Chiều nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã có buổi họp khẩn trực tuyến với Ban chỉ đạo Trung ương.
Về phòng chống thiên tai và các bộ ngành địa phương liên quan để chỉ đạo công tác ứng phó với cơn bão.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc yêu cầu tất cả các địa phương.
Và mọi người dân theo dõi sát thông tin, tất cả các địa phương tuyên truyền quán triệt đến người dân.
Báo chí, các phương tiện thông tin truyền thông cần thông tin đến người dân về nguy cơ bão số 16.
Đang đổ bộ vào khu vực. Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, Bộ Tài nguyên và Môi trường.
Theo dõi sát với tất cả khả năng, kịp thời thông báo tình hình đến các địa phương và nhân dân.
Các địa phương có những biện pháp cần thiết di dời dân ra vùng an toàn như một số địa phương.
Cà Mau, Bạc Liêu, Thành phố Hồ Chí Minh đang triển khai.
Các địa phương phải huy động các lực lượng có liên quan, đặc biệt lực lượng công an, quân đội.
Thanh niên giúp dân chèn chống nhà cửa để giảm thiểu nhà bị sụp đổ khi có bão, đảm bảo an toàn.
Các giàn khoan và các tàu biển khi đi qua vùng bão cần thiết đóng giàn khoan để đưa công nhân, đảm bảo công nhân an toàn. Bộ Công.
Thủ tướng yêu cầu thực hiện phương châm xanh nhà hơn ra đồng, khẩn trương thu hoạch lúa, hoa màu.
Tôm, các loại thủy hải sản khác, giảm thiệt hại do bão. Thủ tướng yêu cầu sẵn sàng ứng cứu.
Là nhiệm vụ của các quân khu, các địa phương, Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố.
Thiên tai và tìm kiếm cứu nạn, huy động các lực lượng cần thiết, sẵn sàng ứng cứu nhân dân.
Thủ tướng cử một đoàn đi ngay trong tối nay vào phía Nam và sáng mai Phó Thủ tướng Trịnh Đình.
Dũng sẽ vào tận vùng bão để trực tiếp chỉ đạo ứng phó trong trường hợp bão nguy hiểm.
Sẽ phải cho học sinh nghỉ học để giảm thiểu nguy hiểm và thiệt hại về người.
Phải đôn đốc đến từng gia đình có biện pháp đưa dân đảm bảo an toàn để giảm thiểu thiệt hại khi bão đến. Chúng ta lưu ý rằng bão Linda 1997 đã gây ra thiệt hại đến 3.000 người chết và mất tích. Đây là bài học kinh nghiệm đau chót mà chúng tôi đề nghị các địa phương, các đơn vị có chức năng không được chủ quan, coi thường để ảnh hưởng đến tính mạng của nhân dân.
Thủ tướng yêu cầu tất cả tàu thuyền khi cập bờ tránh bão thì ngư dân phải lên bờ, giao các lực.
Lượng chức năng quản lý phương tiện, Bộ Thông tin và Truyền thông tiếp tục chỉ đạo các nhà mạng nhắn.
Tin các thuê bao để cảnh báo về cơn bão số 16. Đối với việc kêu gọi tàu thuyền vào bờ.
Trong bối cảnh đa số tàu thuyền đánh bắt xa bờ, Thủ tướng yêu cầu Bộ đội Biên phòng tìm mọi.
Biện pháp liên lạc, thông báo về tọa độ bão, cấp bão, gió bão. Thủ tướng đồng ý có thể sử dụng.
Một số biện pháp mạnh đối với những hộ, những tàu cố tình không chấp hành lệnh di rời vào nơi neo đỗ.
An toàn, gây thiệt hại không đáng có. Thủ tướng cũng yêu cầu các cấp, các ngành, địa phương có.
Phương án cụ thể để chỉ đạo khắc phục ngay sau bão, không để nhân dân gặp khó khăn thiếu đói sau bão.